Chiều nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận tổ chức họp báo để rộng đường dư luận trước nhiều thông tin trái chiều.
Xung quanh việc khai thác chuyển đổi hơn 600 hectare đất rừng để làm hồ chứa nước Capet tại huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Chủ trì buổi họp báo là ông Nguyễn Hồng Hải, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Dự buổi họp báo có ông Dương Văn An, Bí thư tỉnh ủy Bình Thuận.
Ngoài ra còn có đại diện các sở ngành liên quan, đơn vị quản lý rừng nơi dự kiến làm dự án và hơn 50 phóng viên báo chí.
Bí thư Tỉnh ủy Dương Văn An khẳng định vai trò quan trọng của hồ chứa nước Capet trong việc cấp nước tưới cho khoảng 7.762 ha đất sản xuất nông nghiệp của huyện Hàm Thuận Nam.
Khu công nghiệp Hàm Kiệm 2 và tạo nguồn nước thô để phục vụ sinh hoạt của 120.000 người dân.
Hồ Capet còn có vai trò phòng chống lũ và cải tạo môi trường.
Điều tiết nước cho vùng hạ du, khu vực huyện Hàm Thuận Nam và tỉnh Bình Thuận.
Tăng dòng chảy trong mùa khô, góp phần cải thiện môi trường sinh thái vùng hạ du, nhất là đoạn qua thành phố Phan Thiết, góp phần phát triển du lịch, dịch vụ của địa phương. Giữ rừng.
Cũng cho dân, mà giữ nước cũng cho dân.
Dự án này là giữ nước cho dân.
Nước là cũng góp phần.
Là tăng mực nước ngầm, bảo vệ hệ sinh thái, tăng cường độ ẩm cho vùng đất đó và phụ cận.
Và điều tiết nước giữa mùa mưa và mùa khô.
Mình chỉ nói một chiều, chỉ nói đến rừng không á.
Thì bao nhiêu số phận người dân phải chịu cảnh khô hạn, bao nhiêu vật nuôi phải chịu cảnh khô hạn.
Việc gì có lợi cho dân thì khó mấy.
Thì cũng phải quyết tâm làm.
Tất nhiên á, mình làm ở đây không phải làm bất chấp, không phải làm không có khoa học.
Bí thư Tỉnh ủy Dương Văn An chia sẻ, tỉnh sẵn sàng tiếp thu ý kiến của nhà khoa học, báo chí nếu có gì bất cập, bất hợp lý, ảnh hưởng môi trường, phá hệ sinh thái đến mức nặng nề, không thể khắc phục, tỉnh sẽ sẵn sàng điều chỉnh.
Tỉnh xác định việc đúng thì quyết tâm làm, sai thì chỉnh sửa, tiếp thu, không bảo thủ.
Liên quan thông tin về khu rừng hơn 600 hecta sẽ được khai thác, chuyển đổi để làm dự án hồ chứa nước Capet, tỉnh Bình Thuận cho biết tổng diện tích đất dự án là 697,73 hecta, trong đó diện tích đất lâm nghiệp là 679,72 hecta. Diện